Nằm trong chương trình hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Sóc Trăng năm 2000.
Chiều qua ngày 19 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc.
Với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng. Tham dự buổi làm việc còn có lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Sóc Trăng phát triển tốt.
Tương đối toàn diện trên các lĩnh vực, nội bộ đoàn kết nhất trí cao, đổi mới cách làm và mang lại hiệu quả rõ nét.
Tuy nhiên, tỉnh cần rà soát và phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu trung ương giao.
Nhất là các chỉ tiêu trọng yếu như GDP, PCI, tiếp tục tạo môi trường đầu tư tốt hơn.
Thu hút nhiều nhà đầu tư đến với tỉnh.
Trong lãnh đạo chỉ đạo tỉnh cần quan tâm, thực hiện đồng bộ.
Kịp thời các chính sách cho vùng đồng bào Khmer, hộ nghèo.
Tỉnh cần tập trung cho công tác đô thị hóa, khắc phục các chỉ tiêu về xây dựng nông thôn mới.
Quan tâm công tác bảo vệ môi trường, xây dựng môi trường xã hội phát triển.
Theo thống kê.
6 tháng đầu năm 2018, giá trị sản xuất công nghiệp tỉnh Sóc Trăng thực hiện được 12.297 tỷ đồng.
Đạt 40,3% chỉ tiêu nghị quyết, tăng 6,7% so với cùng kỳ.
Khu vực thương mại dịch vụ có chiều hướng gia tăng.
Bên cạnh những kết quả đạt được, tình hình kinh tế xã hội của tỉnh vẫn còn nhiều khó khăn, hạn chế.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế thấp so với cùng kỳ, sản xuất mía gặp khó khăn, đầu ra không ổn định.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn.
Mới chưa đạt tiến độ.